hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thất Bồng Lai, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã khởi tố bắt tạm giam 3 bị can.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Tùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Bị can Lê Tùng Vân được tại ngoại để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ án này được phơi lộ từ việc các cơ quan của tỉnh Long An nhận được nhiều đơn tố cáo.
Của tổ chức cá nhân về hành vi sai phạm pháp luật của một số trường hợp sinh sống.
Tại hộ của bà Cao Thị Cúc. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, chiều qua Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên án 7 bị cáo.
Tham gia đánh nhau về hai tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Vào khoảng 20 h ngày 24 tháng 6 năm ngoái, mâu thuẫn đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Khiến một người bị thương, một người tử vong. Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Thái Đăng, Huỳnh Thanh Toàn và Huỳnh Thanh Hiểu tổng mức án 34 năm 6 tháng tù.
Về tội giết người. Các bị cáo Nguyễn Hoàng Phú, Trần Hoài Thương, Võ Quang Thiện Tín.
Từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo và Phan Chí Khanh.
chín tháng cải tạo không giam giữ về tội gây dối trật tự công cộng.
Tối qua, Công an tỉnh Tiền Giang xác nhận đã triệu tập 7 người có liên quan đến vụ gây rối.
Trật tự công cộng trước cổng Tòa án Nhân dân tỉnh.
Thông tin ban đầu.
Trưa cùng ngày, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử vụ bắn nhau tại quán karaoke XO.
Làm một người chết, ba người bị thương. Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, 22 bị cáo được dẫn giải ra xe.
Về trại tạm giam. Lúc này bên ngoài trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông thanh niên.
Bất ngờ có nhóm thanh niên xảy ra cự cãi, khi đó người dân nghe thấy tiếng nổ, một số thanh niên.
Đã có hành vi gây rối trật tự công cộng. Theo lực lượng công an, bước đầu nguyên nhân vụ việc.
Là do mâu thuẫn trong nhóm bạn bè của các bị cáo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng phối hợp cùng với các đơn vị chức năng.
Vừa bắt giữ đối tượng Đào Anh Tuấn, 49 tuổi, thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản tại phòng giao dịch.
Ngân hàng Vietinbank trên địa bàn.
Vào khoảng 14 h ngày 11 tháng 5, đối tượng Đào Anh Tuấn đi bộ đến phòng giao dịch ngân hàng Việt Tinh Banh.
Địa chỉ số 72 Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Như một khách hàng bình thường. Sau đó Tuấn bất ngờ rút một khẩu súng dạng hoa cải lên đạn.
Đe dọa uy hiếp nhân viên ngân hàng, rút tiền mặt đưa cho Tuấn.
Đối tượng liên tục chĩa súng vào từng nhân viên, nhưng tại thời điểm đó ngân hàng không có tiền mặt.
Nên nhân viên không giao nộp. Sau khi nhân viên ngân hàng hô hoán, lực lượng chức năng đến hỗ trợ.
Đối tượng Tuấn đã nhanh chóng tẩu thoát ra khỏi ngân hàng.
Trước khi thực hiện cái việc cướp này thì Tuấn cũng đã chuẩn bị đầy đủ súng, đạn.
Rồi một số những cái công cụ túi xách, giày dép.
Trong quá trình thực hiện cái nội dung vụ cướp này thì Tuấn cũng đã có ý thức và lẩn tránh.
Trong đấy thì dùng các cái áo chống nắng có mũ, dùng vào mũ lưỡi trai, kính và khẩu trang.
Trước khi mà Tuấn đi cướp này thì Tuấn có toàn bộ cái chuẩn công cụ đấy.
Thì Tuấn để vào ba lô, sau đó đi ra một cái khu vực khác để thay quần áo, sau đó vào cướp.
Và sau khi cướp được thì Tuấn cũng đã bỏ chạy và cũng đi ra một cái khu vực kín đáo khác.
Và thay lại quần áo, đi ra và đi về nhà như con người bình thường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng xuống địa bàn triển khai các biện pháp truy bắt đối tượng.
Đến 19 giờ cùng ngày, đối tượng Tuấn đã bị công an.
Quận Ngô Quyền bắt giữ tại nhà riêng.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ khẩu súng dạng hoa cải.
Đối tượng sử dụng để gây án cùng nhiều viên đạn.
Lực lượng truy bắt thì trong quá trình truy bắt dấu vết của Tuấn thì cũng rất là vất vả.
Trong đấy thì phối hợp với các cơ quan đơn vị nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự.
Rồi công an quận Lê Chân, rồi phòng kỹ thuật hình sự.
Chúng tôi cũng đã tập trung rất cao trong công tác truy tìm dấu vết rồi.
Từng nhà, từng người để xác định, bởi vì là xác định đối tượng có súng nó rất nguy hiểm.
Mà không làm ngay, không truy bắt sớm thì sẽ gây ảnh hưởng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Thứ hai là trong quá trình Tuấn lẩn trốn bỏ chạy và có mang theo súng.
Thì cũng sẽ có thể là gây nguy hiểm cho người khác hay là đối với lực lượng truy bắt anh em chúng tôi.
Vụ việc là bài học cảnh báo tới các ngân hàng về công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Mỗi chi nhánh, phòng giao dịch và mỗi người lao động cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tăng cường các biện pháp an ninh, không để cho tội phạm có cơ hội hoạt động.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke trên địa bàn.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện 11 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Cụ thể vào rạng sáng qua, tổ công tác công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình kiểm tra hành chính.
Quán karaoke Hương Hà ở thôn Áng Ngũ, xã Ninh Hòa do Nguyễn Thị Hương làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện 14 thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Test nhanh có 11 người dương tính.
Chiều tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hậu Giang.
Và công an thành phố Vị Thanh đã giải tán hơn 100 thanh niên và kiểm tra hành chính gần 60 đối tượng.
Điều khiển xe mô tô tụ tập tại một khu dân cư ở phường 5 thành phố Vị Thanh.
Lực lượng công an phát hiện các đối tượng cùng phương tiện tập trung tại địa điểm nói trên.
Sau khi hẹn nhau qua mạng xã hội.
Qua kiểm tra nhanh, hầu hết đều không xuất trình được đầy đủ giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Nhiều xe không có gương chiếu hậu hoặc là có dấu hiệu binh độ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đưa trên 40 xe mô tô phân khối lớn về công an thành phố Vị Thanh.
Để tiếp tục làm rõ.
Thời gian vừa qua trên cả nước đã xảy ra rất nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn cả về người và tài sản.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các địa phương.
Luôn luôn phải được ưu tiên hàng đầu.
Mới đây, khi thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đưa tuyến phố đi bộ đầu tiên vào hoạt động.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy tại đây cũng được lực lượng chức năng chú trọng.
Nhằm mang lại sự an toàn tuyệt đối cho người dân.
Tuyến phố Biên Hòa, Châu Cầu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam được áp dụng và trở thành tuyến phố đi bộ.
Tại đây giao thương buôn bán sầm uất với hàng trăm hộ gia đình kinh doanh.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn không để cháy nổ xảy ra.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Hà Nam.
Đã phối hợp với các ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức các lớp hướng dẫn, huấn luyện các thao tác sử dụng dụng cụ chữa cháy.
Kỹ năng thoát hiểm, cứu người, cứu tài sản cho các hộ dân và hộ kinh doanh.
Với nhiều hình thức phong phú, phù hợp nhằm giảm thiểu tối đa các vụ cháy nổ có thể xảy ra.
Công an thành phố đã trực tiếp chỉ đạo công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với các hộ gia đình, hộ sản xuất kinh doanh và hướng dẫn các hộ gia đình.
Công tác đảm bảo xử lý cháy nổ khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Và xử lý các tình huống thoát nạn cho người và cứu tài sản.
Đối với công tác tuyên truyền thì công an thành phố đã ban hành các cái văn bản.
Và về công tác tuyên truyền và phát trên hệ thống loa phát thanh.
Trong quá trình diễn ra tuyến phố đi bộ.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Hà Nam.
Cũng yêu cầu các hộ kinh doanh buôn bán trong khu vực phố đi bộ.
Phải chấp hành nghiêm quy định phòng cháy, tuyệt đối không được thắp hương.
Đốt nến thờ cúng, nấu nướng ở nơi buôn bán, nhất là những hộ kinh doanh nhiều mặt hàng dễ cháy.
Yêu cầu mỗi chủ hộ phải trang bị đầy đủ dụng cụ phòng cháy chữa cháy.
Và ký cam kết không để cháy nổ nhằm mang lại sự an toàn cho mỗi người dân du khách.
Khi về phố đi bộ tham quan và mua sắm.
Được sự quan tâm của công an thành phố Phủ Lý, đặc biệt là đội phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn cũng thường xuyên qua kiểm tra và tuyên truyền.
Tôi là chủ cửa hàng kinh doanh trầm hương thì cũng tự ý thức được cái việc là.
Cửa hàng mình dễ dẫn đến cháy nổ, đã tự trang bị các bình chữa cháy.
Để đảm bảo về công tác phòng cháy chữa cháy thì bên các hộ kinh doanh chúng tôi.
Cũng có ký cam kết với bên lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cam kết không để xảy ra trường hợp cháy nổ cũng như tự ý thức và bảo vệ sản phẩm.
Qua công tác kiểm tra cũng đã chủ động tháo dỡ các chuồng cọp, lồng sắt.
Để tạo lối thoát nạn thứ hai đối với gia đình của mình.
Và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Để thực hiện có hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng, yêu cầu mỗi người dân trong khu vực phố đi bộ.
Hãy tìm hiểu kiến thức pháp luật về phòng chống cháy nổ để có biện pháp phòng ngừa.
Thường xuyên chú trọng việc quản lý và sử dụng an toàn nguồn nhiệt.
Và các chất dễ cháy ở mọi lúc mọi nơi.
Biết cách xử lý kịp thời khi có cháy xảy ra.
Góp phần bảo đảm an toàn tuyệt đối tại tuyến phố đi bộ trên địa bàn thành phố trong thời gian đến.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của.
tiếp theo là những thông tin về chuyên đã tội phạm
Truy nã của công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai là đối tượng Giàng Xeo Lìn, sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội cố ý gây thương tích, công an huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Toàn, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.